Tối ngày 11 tháng 9, tại trụ sở Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng Quốc vụ Viện Trung Quốc Hồ Xuân Hoa.
Nhân dịp sang tham dự Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018, WEF ASEAN 2018.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng việc Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Hồ Xuân Hoa dẫn đầu đoàn đại biểu Trung Quốc.
Sang tham dự hội nghị WEF ASEAN 2018 thể hiện sự coi trọng và ủng hộ của Trung Quốc với việc Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị lần này.
Thủ tướng chúc mừng Trung Quốc tổ chức thành công kỳ họp thứ nhất Nhân đại và Chính hiệp toàn quốc khóa 13.
Khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng đánh giá cao thành quả hợp tác tích cực của hai nước trong năm 2017, đặc biệt trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Để tiếp tục tăng cường hợp tác trong thời gian tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tích cực trao đổi.
Triển khai các biện pháp thúc đẩy thương mại song phương phát triển cân bằng, bền vững song song với việc giảm nhập siêu của Việt Nam.
Tạo điều kiện nhập khẩu thuận lợi cho các sản phẩm của Việt Nam, đặc biệt là hàng nông sản.
Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Hồ Xuân Hoa khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng và sẵn sàng cùng Việt Nam.
Thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Trung Việt. Mong muốn hai bên nắm bắt cơ hội tăng cường hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực.
Khẳng định Trung Quốc sẵn sàng tăng cường nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam, đặc biệt là các mặt hàng nông sản Việt Nam có ưu thế và Trung Quốc có nhu cầu.
Để thúc đẩy quan hệ thương mại song phương phát triển cân bằng, kiểm soát tốt tình hình và xử lý thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Không ngừng thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định.
Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Hồ Xuân Hoa chúc Việt Nam tổ chức thành công hội nghị WEF ASEAN 2015.